Thưa quý vị, tăng cường trao đổi kinh nghiệm hợp tác phát triển dữ liệu, tăng cường các vấn đề an ninh an toàn.
Cũng như đẩy mạnh phân tích dữ liệu, các ứng dụng tiện ích từ dữ liệu di động vào cuộc sống.
Đây là nội dung chính tại buổi làm việc giữa Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư của Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Về trật tự xã hội của Bộ Công an và đoàn công tác của tập đoàn NEC.
Thời gian qua, chính phủ Nhật Bản đã hỗ trợ Việt Nam trong đào tạo cán bộ cấp chiến lược.
Cải cách hành chính và phát triển chính phủ điện tử.
Đặc biệt đối với việc xây dựng hệ thống căn cước công dân, tập đoàn NEC đã cung cấp giải pháp đối sánh sinh trắc học ABIS.
Đến nay, hệ thống đang vận hành ổn định và đã cấp trên 67 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Trên cơ sở đó đặt ra nhiều nội dung hợp tác giữa Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư và tập đoàn NEC trong thời gian tới.
Tập trung vào việc trao đổi kinh nghiệm phát triển dữ liệu, quản lý dữ liệu lớn.
Quản trị, vận hành các trung tâm dữ liệu, chia sẻ, trao đổi kinh nghiệm về phát triển chính phủ điện tử.
Nghiên cứu các giải pháp hỗ trợ về hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Hai bên cũng đã trao đổi nhằm hoàn thiện cao hơn nữa các giải pháp bảo mật an ninh an toàn.
Trên cơ sở nghiên cứu những thành công của chính phủ Nhật Bản khi đẩy mạnh việc cải cách thủ tục hành chính, dịch vụ công.